Hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh và công an thành phố Điện Biên triệt phá thành công, bốn đối tượng bị bắt, 228.000 viên ma túy tổng hợp bị thu giữ. Hai đối tượng Ly A Công và Giàng A Bông đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét người và phương tiện các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 30 gói màu vàng.
Bên trong có chứa 180 viên ma túy tổng hợp với khối lượng khoảng 16,7 kg.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với giá 70 triệu đồng.
Mở rộng chuyên án, tiếp tục bắt giữ hai đối tượng là Ly A Hồng và Ly A Dìa đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 48 viên ma túy tổng hợp, khối lượng khoảng 4,8 kg.
Vào chiều ngày 10 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 6 đối tượng.
Trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ Sơn La vào Đắk Nông.
Đây là vụ án mua bán ma túy trái phép có số lượng lớn nhất từ trước đến nay bị triệt phá trên địa bàn tỉnh.
Các đối tượng bị đưa ra truy tố xét xử gồm Thào Thị.
Lang, Mùa Thị Rủ cùng chú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Mùa Thị Xua, Tráng A Páo, Giàng Thị Mái cùng chú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Sùng A Súa chú tại huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông.
Theo cáo trạng, tháng 9 năm 2020, nhờ Sùng A Súa kết nối, Thào Thị Lang thỏa thuận sẽ mang ma túy từ Sơn La vào Đắk Nông bán cho Mùa Thị Xua.
Lang đã rủ thêm Sồng Thị Số và Mùa Thị Rủ cùng tham gia.
Sau đó ba đối tượng đã mang 4 bánh heroin và gần 2 kg ma túy đá vào Đắk Nông giao cho Xua.
Tuy nhiên khi cả nhóm đi đến địa phận xã Đắc Rơ Măng, huyện Đắk Long thì bị bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt hai bị cáo Thảo Thị Lang, Mùa Thị Xua.
Cùng mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tuyên phạt Mùa Thị Rủ mức án tù trung thân.
Sùng A Súa 20 năm tù, Tráng A Páo 14 năm tù và Giàng Thị Mái 9 năm tù.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, thời gian gần đây, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19.
Các đối tượng phạm tội về ma túy hoạt động ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ kép vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa chống dịch hiệu quả.
Trên trận tuyến phòng chống ma túy, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã tăng cường bám sát địa bàn.
Chủ động xây dựng kế hoạch mở các đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công chấn áp tội phạm ma túy.
Và đã đạt nhiều kết quả đáng khích lệ, ghi nhận tại Công an thành phố Hải Phòng.
Phát hiện đấu tranh thành công 262 vụ phạm tội về ma túy, bắt giữ 559 đối tượng.
Thu giữ 13,8 kg ma túy tổng hợp, 278,2 gam cần sa cùng nhiều vũ khí quân dụng và tài sản trị giá hàng tỷ đồng.
Đây là kết quả đã đạt được của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng.
Trong đợt cao điểm ra quân phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Đông Bắc vừa qua.
Tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên thế giới diễn biến cũng hết sức phức tạp.
Cho nên ảnh hưởng trực tiếp tới tình hình tệ nạn và tội phạm ma túy của Việt Nam và của thành phố Hải Phòng.
Hoạt động của tội phạm ma túy ngày càng tinh vi, manh động.
Họ lợi dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Họ lợi dụng.
Các kẽ hở của luật pháp Việt Nam để tiến hành các hoạt động phạm tội về ma túy.
Hiện nay, tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn thành phố Hải Phòng có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng phạm tội thuộc nhiều thành phần khác nhau trong xã hội.
Có xu hướng manh động với thủ đoạn phạm tội tinh vi, buôn bán ma túy với số lượng ma túy lớn.
Xuất hiện nhiều chất ma túy mới.
Người phạm tội với ma túy bị bắt tại Hải Phòng ở nhiều địa phương khác đến.
Có sự cấu kết chặt chẽ với các đối tượng ở nước ngoài.
Tổ chức tội phạm về ma túy buôn bán xuyên biên giới ở Hải Phòng hoạt động tinh vi, khó phát hiện. Có nhiều cái khó khăn trong quá trình đấu tranh với tội phạm ma túy, như là sự hoạt động tinh vi của chúng, của tội phạm mua bán ma túy, đặc biệt là hiện nay là tội phạm mua bán ma túy tiếp cận vào những cái lực lượng thanh niên, đặc biệt là giới trẻ.
Hoạt động liên tuyến và ở tất cả các địa bàn trên thành phố khó khăn thì rất nhiều.
Tuy nhiên thì với cái sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo công an cấp trên.
Và sự kiên quyết đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì chúng tôi cũng đã vượt qua được khó khăn để mà hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Sắp tới chúng tôi sẽ đề ra tiếp tục là tham mưu cho Đảng ủy.
Giám đốc Công an thành phố để tăng cường sức mạnh cả hệ thống chính trị.
Tham gia vào cuộc.
Cuộc đấu tranh phòng chống ma túy.
Thứ hai là đẩy mạnh công tác tuyên truyền dưới mọi hình thức.
Thứ ba, đấu tranh với các đường dây, với các ổ nhóm phạm tội về ma túy.
Nhằm không để tồn tại ở thành phố Hải Phòng.
Là một địa điểm vừa tiêu thụ ma túy, vừa là địa điểm trung chuyển ma túy.
Với phương châm đấu tranh kết hợp phòng ngừa.
Bên cạnh việc triển khai nhiều đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm ma túy.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân tích cực tham gia phòng ngừa tệ nạn ma túy.
Tố giác tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ đắc lực sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt quyết định khởi tố 5 bị can.
Ở huyện Hòa Đông và xã Ea Clech về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày 12 tháng 12 năm 2019, Công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn của công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi.
Tố giác tại lô cà phê số 8, thôn Toàn Thắng, xã Hòa Đông, huyện Krong Pak.
Đang có một số người chặt phá hàng cây gỗ muồng đen chắn gió cho cà phê.
Khi tổ công tác của công an, viện kiểm sát và kiểm lâm của huyện Krong Pak đến hiện trường.
Giải thích, vận động, yêu cầu những người trên dừng cưa hạ cây muồng, giữ nguyên tăng vật chứng.
Để khám nghiệm hiện trường.
Nhưng các đối tượng không chấp hành mà tiếp tục cưa cắt hạ thêm 7 cây muồng đen nữa.
Sau đó các đối tượng tiếp tục chống đối, không cho tổ công tác thực hiện nhiệm vụ khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc.
Với những hành vi trên, Công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đã tống đạt quyết định khởi tố 5 bị can.
Tống Tôn Khánh, Lương Văn Đào, Lương Hồng Điệp, Izion Bia và Nguyễn Tấn Tây về tội chống người thi hành công vụ.
Qua vụ việc này, Công an huyện Krông Pắc xin khuyến cáo đối với những người dân.
Là không nên có những cái hành động, hành vi cản trở, chống đối lực lượng chức năng khi thi hành công vụ.
Giải quyết những các vụ việc mà liên quan đến tranh chấp quyền lợi giữa công ty cà phê Thắng Lợi.
Ở xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk với lại những cái hộ dân nhận khoán.
Để rồi dẫn đến việc bị khởi tố và truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trong thời gian tới, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục tiến hành giải quyết tất cả các vụ việc.
Liên quan đến tranh chấp giữa công ty cà phê Thắng Lợi.
Với lại những hộ dân nhận khoán và tiến hành giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Qua đó, Công an huyện Krông Pắc tiếp tục khuyến cáo người dân là nhận thức đúng về quy định của pháp luật.
Không để các đối tượng xấu lợi dụng, kích động, các đối tượng lôi kéo, tập trung đám đông, đông người.
Gây mất an ninh trật tự, không để xảy ra những cái hành động tiếp diễn giống như cái vụ.
Mà cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cron Park đã khởi tố 5 bị can.
Nếu các đối tượng có hành vi chống đối cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krông Pắc.
Sẽ tiếp tục đấu tranh làm rõ và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra kết luận vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ phá rừng táo tợn vừa xảy ra trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Đáng chú ý là sau khi cơ quan chức năng mật phục đưa chiếc máy múc san ủi đất lâm nghiệp về trụ sở.
Các đối tượng phá rừng đã quay lại hiện trường dùng lốp xe đốt gỗ phi tang.
Ngày 26 tháng 2, lực lượng chức năng tiến hành mật phục vây bắt các đối tượng phá rừng tại tiểu khu 263 B.
Lâm phần thuộc Ban Quản lý rừng nguyên liệu giấy Lâm Hà.
Tại hiện trường, một chiếc máy múc vẫn còn đang nổ máy được các đối tượng phá rừng bỏ lại.
Bên cạnh đó, 41 cây thông đường kính từ 15 đến 40 cm bị cưa hạ sát mặt đất.
Những gốc thông bị cắt sát gốc được các đối tượng phá rừng lấp đất lên bề mặt để che mắt lực lượng chức năng.
Các đối tượng phá rừng còn mở một con đường dài trên đất lâm nghiệp.
Qua quá trình kiểm đếm, lực lượng chức năng xác định có khoảng 10,470 mét khối gỗ thông.
Đã bị thiệt hại trên diện tích hơn 1.300 m hai đất lâm nghiệp.
Đáng chú ý, sau khi lực lượng chức năng đưa chiếc máy múc ra khỏi rừng.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 27 tháng 2, các đối tượng quay lại hiện trường dùng lốp xe đốt gỗ phi tang.
Cũng tại tiểu khu 263B, hai vụ phá rừng khác cũng được cơ quan chức năng phát hiện.
với hơn tám mươi cây thông ba lá hai mươi cây thông đất
Lá 20 năm tuổi bị cưa hạ, thiệt hại trên diện tích hơn một.
Hiện các lực lượng chức năng đang khẩn trương điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo dự kiến, vào chiều nay là đến ngày điều chỉnh giá xăng dầu chính.
Vì vậy mà trước giờ điều chỉnh, lượng người đổ tới các cây xăng cũng đông hơn thường ngày.
Nhiều điểm bán xăng trên địa bàn Hà Nội trong buổi sáng ngày hôm nay tăng 30 49% so với ngày trước đó.
Theo khảo sát của phóng viên ANTV, sáng nay ngày 11 tháng 3.
Lượng người đến đổ xăng tại các cửa hàng kinh doanh xăng dầu ở Hà Nội luôn ở mức cao.
Và ngày một tăng, đặc biệt vào gần trưa.
Nhiều cửa hàng trong tình trạng quá tải, người mua phải xếp hàng cả chục phút mới đến lượt.
Một số nhân viên kinh doanh của cửa hàng xăng dầu ở Hà Nội cho biết.
Từ chiều qua đến bây giờ, lượng người đến đổ xăng luôn ở mức cao hơn nhiều so với những ngày trước.
Vào chiều qua mùng 10 tháng 3, có nhiều người mang cả can và bình để mua thêm xăng.
Tuy nhiên, trong sáng nay ngày 11 tháng 3 thì các cửa hàng đã không bán cho người mang về.
Chỉ chấp nhận đổ xăng tại chỗ.
Việc người dân đổ xô tích chữ xăng dẫn đến tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ là rất cao.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Trí.
Sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại khu 10, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Về tội môi giới mại dâm.
Đối tượng này cao 1m58 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đinh Trung Thảo sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại khu 3, xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Giang Nam, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu 1, xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.